Trước tiên sẽ là các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ ẩu đả khiến một thanh niên tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Là Võ Nhật Hào, chú tại tỉnh Hậu Giang và Nguyễn Hữu Huy, chú tại tỉnh Kiên Giang.
Vào khoảng 22 h ngày 21 tháng 11, Nguyễn Hữu Huy đang mua đồ ăn tại bờ kè kênh Sáng Xà No.
Thuộc khu vực 1, phường 1, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Thì xảy ra mâu thuẫn với một thanh niên cũng mua đồ ăn tại đây.
Lúc này người thanh niên cầm dao và kéo tấn công Huy gây thương tích.
Buộc Huy phải bỏ lại xe mô tô chạy bộ thoát thân.
Sau đó Huy điện thoại kêu Võ Nhật Hào lấy hung khí để cả hai đi đánh lại.
Khi hai đối tượng đi xe mô tô quay lại chỗ bán đồ ăn.
Thì gặp người thanh niên vừa rồi và tiếp tục xảy ra xô xát.
Hậu quả là Hào đâm đối phương gục tại chỗ.
Nhận được tin báo, công an thành phố Vị Thanh phối hợp cùng với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang.
Nhanh chóng bắt được hai đối tượng ngay trong đêm.